Công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thái Hoàng.
Trú tại huyện Long Hồ và Nguyễn Anh Tân, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong lúc tuần tra, lực lượng công an Cần Thơ đã phát hiện Hoàng và Tân chở nhau trên chiếc xe ô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã dừng xe kiểm tra. Qua xác minh, lực lượng công an xác định chiếc xe trên là của anh Nguyễn Thành Công.
Trú tại thị xã Bình Minh, bị mất trước đó 2 ngày. Hiện Hoàng và Tân đang bị tạm giữ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết, Hoàng và Tân đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.